Nhân dịp tham dự diễn đàn cấp cao hợp tác quốc tế Vành đai và Con đường lần thứ hai tại Bắc Kinh, Trung Quốc.
Hôm nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã hội đàm với Thủ tướng Quốc vụ viện Trung Quốc Lý Khắc Cường.
Tại hội đàm, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao những kết quả hợp tác tích cực trên các lĩnh vực giữa các bộ.
Ngành địa phương hai nước thời gian qua, khẳng định Việt Nam coi trọng quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện với Trung Quốc.
Và mong muốn thúc đẩy phát triển quan hệ hai nước phát triển ổn định, bền vững, hoan nghênh và ủng hộ việc triển khai sáng kiến vành đai và con đường.
Bảo đảm các nguyên tắc hợp tác hòa bình, bình đẳng và cùng có lợi, tôn trọng lẫn nhau, phù hợp với luật pháp quốc tế.
Đóng góp cho sự phát triển và thịnh vượng chung của tất cả các nước.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị hai bên duy trì giao lưu, tiếp xúc cấp cao, tăng cường tin cậy chính trị, đẩy mạnh.
Nâng cao hiệu quả hợp tác thực chất trên các lĩnh vực, đánh giá cao việc Trung Quốc đã tích cực phối hợp giải quyết vấn đề nhập siêu của Việt Nam.
Theo hướng thương mại cân bằng, bền vững, mở cửa thị trường cho các sản phẩm của Việt Nam.
Về vấn đề trên biển, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị thực hiện nghiêm túc nhận thức chung của lãnh đạo cấp cao.
Thỏa thuận về những nguyên tắc cơ bản chỉ đạo giải quyết vấn đề trên biển, kiểm soát tốt bất đồng, không có hành động làm phức tạp tình hình.
Mở rộng tranh chấp, thúc đẩy các cơ chế đàm phán trên biển đạt tiến triển thực chất, đạt tiến triển về phân định ở khu vực ngoài cửa Vịnh Bắc Bộ vào năm hai nghìn.
Xử lý vấn đề nghề cá và ngư dân trên tinh thần nhân đạo, sớm ký kết thỏa thuận hợp tác tìm kiếm cứu nạn trên biển Việt Nam Trung Quốc.
Và gia hạn thỏa thuận về đường dây nóng về nghề cá trên biển, thực hiện đầy đủ và hiệu quả tuyên bố doc.
Tích cực thúc đẩy mạnh đàm phán để xây dựng COC thực chất, có hiệu lực, phù hợp với luật pháp quốc tế để duy trì hòa bình, ổn định ở Biển Đông.
Về phần mình, Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường khẳng định Trung Quốc coi trọng phát triển quan hệ với Việt Nam.
Bày tỏ tán thành những phương hướng và biện pháp lớn do Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề xuất, khẳng định Trung Quốc không theo đuổi xuất siêu sang Việt Nam.
Sẵn sàng thúc đẩy cân bằng thương mại song phương, giải quyết các vấn đề còn tồn tại, vướng mắc, khuyến khích doanh nghiệp Trung Quốc tăng cường hợp tác về thương mại.
Và mở rộng đầu tư tại Việt Nam, nỗ lực cùng Việt Nam kiểm soát tốt bất đồng, duy trì hòa bình, ổn định ở Biển Đông.
Ngay sau cuộc hội đàm, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Quốc vụ viện Trung Quốc Lý Khắc Cường đã chứng kiến lễ trao ba văn bản hợp tác.
Trong lĩnh vực kinh tế kỹ thuật, các sản phẩm sữa của Việt Nam xuất khẩu sang Trung Quốc, văn hóa và du lịch.
Nhân dịp Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dự diễn đàn lần này, các bộ ngành hai nước đã ký một số văn bản hợp tác khác trên lĩnh vực nông nghiệp.